chào mừng quý vị đến với bộ phim hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé
Tiếp đó, Giang trực tiếp tiến hành làm phẫu thuật thẩm mỹ cho khách.
Khoảng tháng 5 năm 2021, chị Phạm Thị Diễm Hát liên hệ nhắn tin với Giang nói muốn làm phẫu thuật nâng mũi và đã nhiều lần chuyển tiền cho Giang để đặt cọc.
Tổng cộng chị Hát đã chuyển cho Giang 35 triệu đồng.
Giang hẹn ngày 14 tháng 1 năm 2022 sẽ tiến hành làm phẫu thuật thẩm mỹ nâng mũi cho chị Hát tại địa chỉ ngõ 147 Tân Mai, phường Tương Mai.
Ngày 13 tháng 1, Giang thông báo cho Phong về trường hợp chị Hát và.
Liên hệ bác sĩ gây mê.
Đầu giờ chiều ngày 14 tháng 1, chị Hát đến cơ sở thẩm mỹ Chui và được Giang đưa lên tầng 6 của ngôi nhà để làm thủ tục phẫu thuật.
Khi tiến hành phẫu thuật có Giang, Ngọc Anh, Bình, Lễ tham gia.
Trong đó Ngọc Anh là người gây mê, thuốc Midazolam 5 mg trên ml do Ngọc Anh mang đến.
Bình và Lễ phụ hỗ trợ Giang.
Ngọc Anh tiến hành gây mê cho chị Hát, sau đó Giang tiêm thuốc mê tại vị trí mổ.
Về sau Giang khai không biết cụ thể tên thuốc tê.
Chỉ biết thuốc có sẵn tại cơ sở thẩm mỹ của Phong.
Sau khi Giang tiến hành mổ đầu mũi của chị Hát chừng 20 phút, Ngọc Anh nói chị Hát có dấu hiệu sức khỏe không tốt nên bảo Giang dừng phẫu thuật.
Ngọc Anh tiến hành sơ cứu và cho chị Hát thở oxy, hô hấp, nhưng lúc này cô gái trẻ đã rơi vào tình trạng hôn mê.
Giang bảo Đăng khâu định hình lại mũi cho chị Hát rồi liên hệ với Phong báo sự việc.
Biết tin, Phong gọi Thế Anh đi ô tô đến chở chị Hát đến bệnh viện Bạch Mai cấp cứu.
Quá trình làm việc, Lê Ngọc Anh xuất trình bằng bác sĩ đa khoa do Đại học Y Hà Nội cấp.
Chứng chỉ định hướng chuyên khoa, chuyên ngành gây mê hồi sức cũng do Đại học Y Hà Nội cấp.
Chứng chỉ hành nghề do Sở Y tế Hà Nội cấp, với phạm vi hoạt động chuyên môn khám bệnh chữa bệnh, chuyên khoa gây mê hồi sức.
Xác minh tại Bệnh viện Bạch Mai, cơ quan điều tra nắm được bệnh nhân H được chẩn đoán hôn mê, chưa rõ nguyên nhân sau phẫu thuật nâng mũi.
Tại thời điểm bệnh nhân vào viện có vết khâu vách ngăn mũi.
Đáng chú ý là khi tiến hành khám nghiệm hiện trường tại địa chỉ 18C, tổ 20 Tương Mai, cơ quan điều tra xác định hiện trường tầng 6 bị xáo trộn.
Các đồ vật, dụng cụ làm phẫu thuật đã được mang đi nơi khác cất giấu.
Lực lượng chức năng đã phát hiện thu giữ tại tầng 5 các đồ vật liên quan đến y tế như xi lanh, ống thủy tinh, mũ chụp y tế.
Sáng ngày 19 tháng 3, bà Nguyễn Thị Mai Lan, Phó Giám đốc Bệnh viện Ung Bướu Hà Nội cho biết.
Sau khi nhận được thông tin bác sĩ Lê Ngọc Anh, khoa phẫu thuật gây mê hồi sức của bệnh viện có liên quan đến vụ việc.
Bệnh viện đã yêu cầu bác sĩ này viết bản tường trình và quyết định tạm đình chỉ công tác bác sĩ Ngọc Anh từ ngày 18 tháng 3 năm 2022.
Bà Mai Lan thông tin, bác sĩ Ngọc Anh đã công tác tại bệnh viện đến nay 5-6 năm.
Bước đầu bác sĩ này có thừa nhận tham gia vào việc nâng mũi cho nạn nhân.
Hiện bác sĩ này đang viết tường trình sự việc.
Có thông tin chính thức chúng tôi sẽ cung cấp.
Liên quan đến vụ việc, hiện gia đình đã tổ chức tang lễ cho nạn nhân tại quê nhà Long An.
Trước sự ra đi của chị Hát, người thân bạn bè ai nấy đều xót xa.
Nhưng càng đau lòng hơn khi biết đến hoàn cảnh của chị.
Trước khi tử vong, chị Hát đang là mẹ đơn thân.
Theo gia đình, bé gái 2 tuổi con chị Hát còn quá nhỏ để cảm nhận được nỗi đau đớn khi mất đi người thân yêu nhất của mình.
Sau cuộc hôn nhân không hạnh phúc, chị Hát và chồng chia tay để lại đứa con nhỏ chưa tròn 2 tuổi cho bà ngoại.
Để từ Long An ra Hà Nội.
Việc làm. Ngày 14 tháng 1, chị Hát có phẫu thuật thẩm mỹ nâng mũi tại nhà riêng của anh Hoàng Minh P, phường Tương Mai, quận Hoàng Mai, Hà Nội.
Đến 12 giờ cùng ngày, chị Dê, bạn cùng phòng của chị Hát, nhận được tin nhắn của chị Hát đến cơ sở thẩm mỹ đón mình.
Tuy nhiên khi đến nơi, chị Giờ gọi điện không thấy bạn mình bắt máy, nhắn tin không trả lời.
Do sốt ruột và lo lắng bạn mình gặp chuyện, chị Giờ đã cùng với bạn bè liên tục gọi điện thoại nhắn tin cho Hát.
Nhưng cũng không nhận được hồi âm.
Đến khoảng 18 giờ, bạn bè của chị Hát nhận được điện thoại của nhân viên nơi chị Hát làm thẩm mỹ.
Nói đến ngay bệnh viện Bạch Mai vì sức khỏe của Hát rất yếu, không thể phẫu thuật.
Sáng ngày 21 tháng 1, chị Hát vẫn hôn mê và tình trạng nguy kịch dù được các y bác sĩ nỗ lực cứu chữa.
Sau đó đến ngày 25 tháng 2, chị Hát được gia đình đưa về Long An để tiếp tục điều trị.
Tuy nhiên đến tối ngày 16 tháng 3, chị Hát đã tử vong.
Thưa quý vị, vụ việc cô gái 22 tuổi tử vong vì nâng mũi chưa hết nóng.
Thì trên cộng đồng mạng mới đây tại thành phố Hồ Chí Minh, một vụ việc đau lòng tương tự.
được xác định cũng tử vong do phẫu thuật thẩm mỹ.
Được biết, nữ bệnh nhân này đến bệnh viện 1A tại tp hcm.
Thực hiện cuộc phẫu thuật nâng ngực và tử vong ngay sau đó chưa rõ nguyên nhân.
Hiện cơ quan công an đang tiến hành điều tra làm rõ vụ việc.
Tối ngày 18 tháng 3, ông Ngô Anh Tuấn, Phó Giám đốc Bệnh viện 1A.
Còn gọi là Bệnh viện Chỉnh hình và Phục hồi chức năng Tp hcm cho biết.
Đơn vị đang phối hợp với công an quận Bình Tân vào cuộc điều tra xác minh.
Nguyên nhân khiến chị NTNN 32 tuổi quê Đồng Tháp tử vong khi vào bệnh viện thực hiện phẫu thuật nâng ngực.
Liên quan đến vụ việc trên, chị Nguyễn Thị Ngọc Trâm, 34 tuổi, ngụ tại quận 6, tp Hcm cho biết.
Vào sáng ngày 18 tháng 3, người phụ nữ này được em gái là NTNN thông báo đi phẫu thuật nâng ngực.
Và nhờ chuyển khoản cho bác sĩ 40 triệu đồng.
Chị N được bác sĩ có tên là NT đưa đến bệnh viện 1A để thực hiện phẫu thuật lúc.
Tuy nhiên đến 16 h 11 phút cùng ngày, chị Trâm nhận được thông báo từ bệnh viện em gái đang trong tình trạng nguy kịch.
Đến 17 giờ 35 phút, chị N tử vong.
Chị Trâm kể bác sĩ T nói với tôi rằng sau khi chuyển em gái ra phòng hồi sức.
Em tôi đột ngột khó thở và tụt huyết áp.
Bệnh viện đã liên hệ với bác sĩ của Bệnh viện Phạm Ngọc Thạch qua để cấp cứu nhưng không cứu được.
Tử thi của em gái tôi lúc này đã tím tái.
Chị Trâm thông tin phòng phẫu thuật của bà N khi gia đình đến.
Đã được lau dọn sạch sẽ.
Đến hiện tại gia đình chưa nhận được thông tin cụ thể về quá trình phẫu thuật, nguyên nhân tử vong của chị N.
Chị Trâm đã liên hệ công an để nhờ can thiệp.
Chị Trâm cho biết thêm, họ nói đã mời đội ngũ của bệnh viện Phạm Ngọc Thạch qua để cấp cứu.
Nhưng vốn dĩ khi tôi qua, tay chân em gái đã tím tái, còn đeo ống thở.
Ông Ngô Anh Tuấn cho biết vụ việc cũng được đơn vị báo cáo thanh tra Sở Y tế tp hcm.
Và từ chối bình luận nguyên nhân tử vong của bệnh nhân.
Yêu cầu chờ kết luận cuối cùng của phía cơ quan điều tra.
Ngoài ra, ông Tuấn khẳng định bác sĩ trực tiếp phẫu thuật nâng ngực cho bệnh nhân có hợp đồng lao động.
Có chứng chỉ hành nghề đầy đủ.
Bệnh viện đã xuất trình các loại giấy tờ cần thiết cho công an quận Tân Bình sau khi xảy ra sự cố.
Sáng 19 tháng 3, nguồn tin từ Công an quận Tân Bình, tp Hcm cho hay.
Cơ quan điều tra đang hoàn tất các thủ tục, phối hợp với Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp.
Tiến hành khám nghiệm tử thi, điều tra nguyên nhân tử vong của nữ bệnh nhân NTNN.
Được biết chị Ngọc Nhờ là mẹ đơn thân.
Trước khi tử vong, chị là lao động chính để nuôi gia đình và con gái 13 tuổi.
Dự kiến trong sáng nay ngày 19 tháng 3.
Việc khám nghiệm tử thi bệnh nhân sẽ được thực hiện tại Trung tâm Giám định Pháp y Tp Hcm.
Sự ra đi của chị Hát hay chị N là sự mất mát rất lớn đối với gia đình họ.
Đau xót nhất có lẽ vẫn là những đứa trẻ bơ vơ.
Khi không được sống trong vòng tay yêu thương của cha, giờ lại mất đi cả mẹ.
Rồi mai đây không biết tương lai của các bé sẽ như thế nào.
Và thưa quý vị, hai trường hợp kể trên cũng sẽ là một lời cảnh tỉnh đến một số chị em.
Có ý định làm đẹp nhờ phương pháp dao kéo.
Phẫu thuật thẩm mỹ là phương pháp làm đẹp phổ biến hiện nay.
Nhưng trước khi ra một quyết định liên quan tới sức khỏe và tính mạng bản thân.
Hy vọng quý vị cân nhắc thật kỹ và tìm hiểu thông tin từ nhiều nguồn để chọn được cơ sở uy tín.
Thông tin tiếp theo về kết quả điều tra hai vụ việc trên sẽ được chúng tôi tiếp tục cập nhật.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin chào và hẹn gặp lại.